Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cập nhật những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Công an tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Cảnh sát biển, Bộ đội Biên phòng và Cục Hải quan tỉnh Bình Phước.
Triệt phá thành công một đường dây tổ chức vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Tiến hành khám xét xe ô tô đang di chuyển theo hướng Bình Long về thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an phát hiện nhiều gói hàng khác nhau có chứa ma túy tổng hợp các loại dạng đá, dạng khay và heroin.
Tổng trọng lượng hơn 31 kg.
Tiếp đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhiều địa điểm trên địa bàn thị xã Bình Long.
Có liên quan đến các đối tượng vận chuyển trái phép số ma túy trên.
Kết quả, cơ quan công an đã thu thêm hai khẩu súng dạng súng côn và súng rulo.
Năm viên đạn cao su cùng hơn 1 kg ma túy đá.
Tổng số ma túy cơ quan công an phát hiện và thu giữ là hơn 32 kg ma túy các loại.
Trong đó có 16 kg ma túy đá, 10 kg ketamin, 20 bánh heroin, hai khẩu súng ngắn, 5 viên đạn cao su và nhiều tài liệu có liên quan khác.
Công an tỉnh Bình Phước đang tạm giữ hình sự bốn đối tượng.
Trong đó có 3 đối tượng là người Việt Nam và một đối tượng là người Campuchia để phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép.
Vũ khí quân dụng.
Tại tổ 11 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt quả tang Đoàn Huy Hoan.
Trú tại xã Khe Mo, huyện Đồng Hỷ.
Đang vận chuyển trái phép hai khẩu súng ngắn thuộc vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan điều tra, Hoan khai nhận có xưởng cơ khí tại nhà.
Và tự học trên mạng cách chế tạo súng để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoan.
Cơ quan điều tra đã thu giữ một số đồ vật thiết bị Hoan sử dụng để chế tạo súng.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá một đường dây buôn bán pháo lậu xuyên Việt.
Thu giữ 163 khối pháo với tổng trọng lượng gần 2,5 tạ.
Khoảng 11 giờ ngày 1 tháng 7.
Sau khi nắm được thông tin về một lượng lớn pháo lậu.
Đang được vận chuyển trên tuyến đường tránh thành phố Vinh.
Đoạn qua địa phận xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên.
Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức lực lượng đón lõng.
Yêu cầu dừng và kiểm tra xe khách.
Do Hồ Diên Thư điều khiển.
Qua đó phát hiện 5 thùng các tông có chứa 100 khối pháo.
Loại 49 quả, rán nhãn nước ngoài.
Tổng trọng lượng gần 1,5 tạ.
Ban đầu Thư tỏ ra ngoan cố quanh co.
Không chịu thừa nhận hành vi của mình.
Tuy nhiên, qua công tác đấu tranh.
Đối tượng đã không thể chối cãi trước lý lẽ.
Và bằng chứng thuyết phục của cơ quan công an.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng công an đã thi hành lệnh bắt người.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Thị Thu Lành, chú tại tỉnh Đắk Nông.
Khám xét chỗ ở của đối tượng.
Tiếp tục thu giữ gần một tạ pháo hoa nổ.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 7 tháng 7.
Gần 1 triệu thí sinh đã hoàn thành ngày thi đầu tiên.
Với hai môn ngữ văn và toán.
Trong ngày đầu tiên diễn ra kỳ thi.
Các thí sinh rời phòng thi với tâm trạng khá thoải mái.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Tại một số điểm thi.
Trải qua 120 phút môn ngữ văn.
và 90 phút môn toán.
Các thí sinh đã hoàn thành ngày thi đầu tiên.
Với tâm trạng khá thoải mái.
Nhiều thí sinh cho biết.
Đề thi vừa sức, không đánh đố học sinh. Em cảm thấy rằng đến năm nay vẫn có một chút phân hóa ở khoảng câu ở cái tác phẩm Chiếc thuyền ngoài xa ấy ạ. Gọi là nói chung là ở mức vừa đủ để có thể.
Phân hóa được những học sinh giỏi so với cả phần còn lại. Em cảm thấy là tại vì vào trước huyền ngoài xa nên nó cũng không đến mức quá khó.
Nhưng mà nó vẫn đòi hỏi học sinh phải tư duy một chút.
Em nghĩ là nếu các bạn học bài.
Thì sẽ làm được.
Đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2022 về cơ bản.
Là vẫn bám sát cấu trúc.
Rất là quen thuộc.
Trong cái đề thi quốc gia của những năm gần đây.
Cái cấu trúc quen thuộc như thế.
Và các em đã được luyện rất là nhiều.
Thì sẽ không làm khó cho học trò.
Trong buổi chiều thi môn toán.
Khi các thí sinh đến điểm thi.
Đã có cơn mưa nặng hạt.
Tuy nhiên, các tình huống thời tiết.
cũng đã được luyện ra
Lên kịch bản dự phòng.
Đảm bảo cho các thí sinh tới phòng thi an toàn.
Ban chỉ đạo thi của thành phố.
Cũng đã chỉ đạo như các sở.
Như sở xây dựng.
Và chính quyền địa phương của các quận, huyện, thị xã.
Nơi mà có các điểm mà có hay diễn ra ngập úng đó.
Thì phải xây dựng những cái phương án.
Làm thế nào đảm bảo tiêu thoát nước.
Nhanh nhất để đảm bảo việc.
Đường thông hè thoáng cho các em đến trường.
Và đưa ra những phương án.
Những kịch bản cụ thể.
Để trong trường hợp mà thời tiết nó không thuận lợi.
Như trời nóng quá hoặc là trời mưa to quá.
Thì các em thí sinh vẫn có cái điều kiện tốt nhất.
Để đến trường dự thi.
Nhằm tạo điều kiện cho thí sinh.
Và phụ huynh di chuyển an toàn, thuận lợi, thông suốt.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Cũng như các tình huống phức tạp.
Về an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến và tại các địa điểm trường thi.
Từ rất sớm.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo về an toàn phòng cháy cháy.
Các điểm bảo vệ trước.
Trong kỳ thi.
Còn đội an ninh thì hỗ trợ về.
Đảm bảo an toàn về tài liệu.
Còn công an phường thì đảm bảo về.
An ninh trật tự.
Cùng với cả lực lượng cảnh sát giao thông của công an quận.
Cũng trong buổi thi đầu tiên.
Trước thông tin nghi vấn.
Lộ đề thi môn ngữ văn đang được lan truyền trên mạng.
Ông Lê Mỹ Phong.
Phó Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Khẳng định không có chuyện lộ đề thi môn ngữ văn.
Hiện vụ việc này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã chuyển toàn bộ thông tin này.
Cho Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Để làm rõ.
Thưa quý vị.
Theo thông tin từ Bộ Y tế.
Thì khả năng miễn dịch của vaccine.
Hay là sau khi đã mắc covid mười chín.
Sẽ giảm dần theo thời gian.
Cụ thể là sau từ 4 đến 6 tháng.
Trong khi đó, Việt Nam đã ghi nhận 6 ca nhiễm.
ba năm thể nhẹ.
Và đáng lo ngại khi mà biến chủng này ngày càng chiếm đa số.
Vì vậy, việc tiêm mũi nhắc lại định kỳ.
Là việc làm vô cùng cần thiết.
xin chào các bạn
Những ngày gần đây.
Tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Số ca nhiễm covid mười chín vào khám có xu hướng gia tăng.
Đỉnh điểm có ngày ghi nhận khoảng 20 bệnh nhân.
Các bác sĩ cho biết.
Các trường hợp nhiễm chủ yếu mắc các bệnh lý nền.
Vì vậy tình trạng bệnh cũng nặng hơn.
Theo thống kê.
Thì chúng tôi chưa có một số liệu thống kê cụ thể.
Nhưng mà số những cái bệnh nhân mà mắc.
Có lần thứ hai, lần thứ ba.
Cũng tương đối là nhiều.
Với cái khuyến cáo của chúng tôi tại thời điểm này.
Thì vẫn là nên tiêm vaccine mũi thứ tư.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Cũng như là của chính phủ.
Bởi vì chúng tôi đã ghi nhận và điều trị rất nhiều bệnh nhân.
Nếu như đã tiêm đủ vaccine.
Ít nhất là từ 2 mũi, 3 mũi.
Và được tăng cường.
Thì cái triệu chứng của Covid giảm đi rất nhiều.
Tiến độ tiêm vaccine covid mười chín vẫn chưa bảo đảm.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tính đến ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Mới đạt 67,4.
Việc tiêm mũi 4 cho đối tượng nguy cơ cao.
Và tiêm cho trẻ em gặp nhiều khó khăn.
Mặc dù Bộ Y tế đã phân bổ đủ vaccine.
Cho các bộ và các tỉnh, thành phố.
Chúng tôi cũng mong muốn là chính quyền.
Cũng vào cuộc như những cái mũi tiêm cơ bản.
Tức là huy động, quản lý đối tượng người dân.
Ở từng thôn xóm ấp.
Để làm sao mà nhắc nhở người dân đến với các điểm tiêm chủng.
Và các điểm tiêm chủng hiện nay thì đã triển khai.
Gần như tất cả các ngày trong tuần.
Và nhiều địa phương là 24/7.
Nhưng người dân cũng cần phải.
Ủng hộ thì chúng tôi mới có thể đạt được.
Độ bao phủ công tác tiêm chủng.
Để nâng cao nhận thức về vai trò.
Của việc tiêm vaccine nhắc lại.
Bộ Y tế đã phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phát động chiến dịch tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín mũi 3 và mũi 4.
Cho cán bộ công chức, viên chức và người lao động.
Các đoàn viên công đoàn là những cái người.
Mà tham gia trực tiếp vào các cái.
Hoạt động xã hội.
Hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là cái sự sản xuất kinh doanh.
Và phát triển của các doanh nghiệp.
Nếu mà các đoàn viên công đoàn tiêm vaccine.
Đầy đủ, đúng lịch, đủ liều.
Nghĩa là sẽ đảm bảo được sức khỏe.
Cùng với các doanh nghiệp phát triển.
Phục hồi kinh tế.
Và tạo cái sự.
Ổn định trong cái.
Quá trình sản xuất kinh doanh.
Thực tế trong thời gian qua.
Tại các cơ sở y tế đã ghi nhận.
Nhiều trường hợp tái nhiễm covid mười chín.
Nếu người dân không đi tiêm vaccine.
Các mũi nhắc lại, các địa phương lơ là.
Chủ quan trong công tác truyền thông.
Vận động người dân thì nguy cơ bùng phát.
Làn sóng dịch mới kéo theo những hệ lụy.
Về sức khỏe hoàn toàn có thể xảy ra.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với.
Những thông tin đáng chú ý khác trong.
Nhịp sống 24 trên 7.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hôm nay Công an thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt đối tượng.
Lai Thanh Nhã, 29 tuổi.
Trú tại phường 16, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi.
Giả mạo chữ ký để lừa đảo.
Chiếm đoạt 72 triệu đồng.
Điều tra ban đầu cho thấy.
ngày năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Một nam khách hàng có liên hệ với Nhã.
Là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch.
Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Để thuê một căn nhà tại khu nghỉ dưỡng Golden Hill.
Phường 3 Đà Lạt với giá thuê 13 triệu đồng.
Với hình thức đóng 6 tháng.
Cộng với 13 triệu đồng cọc để đảm bảo tài sản trong nhà.
Nam khách hàng đã làm hợp đồng cho thuê nhà.
Với giám đốc công ty.
Và chuyển số tiền 88 triệu đồng vào tài khoản.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Ngày 25 tháng 2 năm 2022.
Khi Nhã không còn là nhân viên.
Của công ty du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Do thiếu tiền tiêu xài cá nhân và nợ nần.
Nên Nhã đã nghĩ ra cách liên hệ với khách hàng này.
Nói chủ căn hộ có dự định bán cho người khác.
Nếu muốn thuê tiếp.
Phải trả tiền thuê thêm 6 tháng tiếp theo.
Với số tiền là 72 triệu đồng.
Nhã đã tự làm biên bản hủy hợp đồng trước.
Và giả mạo chữ ký.
Tự viết tên của giám đốc công ty du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Và tự làm hợp đồng thuê nhà mới.
Sau đó khách hàng đã chuyển số tiền 72 triệu đồng.
Vào tài khoản của Nhã.
Đến ngày 26 tháng 2 năm 2022.
Nghĩ mình bị Nhã lừa.
Nên nam khách hàng đã liên hệ với Nhã.
Đề nghị chấm dứt hợp đồng.
Và yêu cầu chuyển lại tổng số tiền 114 triệu đồng.
Nhưng Nhã đã dùng số tiền 72 triệu đồng.
Chiếm đoạt được để tiêu xài cho mục đích cá nhân.
Và Nhã đã làm giấy tờ ủy nhiệm Chi.
Giả thông báo giao dịch chuyển khoản của ngân hàng.
Đã được chỉnh sửa.
Gửi lại số tiền 114 triệu đồng.
Nhằm kéo dài thời gian trả nợ.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã tiếp nhận.
Một số đơn thư tố cáo khác của công dân.
Do bị Nhã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an huyện Bù Đăng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Vụ chết người chưa rõ nguyên nhân.
Phát hiện vào sáng sớm ngày hôm nay, ngày 7 tháng 7.
Tại thôn 5 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Vụ việc được phát hiện vào khoảng 6 giờ sáng nay.
Một người dân ở thôn 5 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Khi qua nhà ông Triệu Văn An, 56 tuổi.
Ở cùng thôn 5.
Ngay trong nhà ông An phát ra tiếng kêu rên rất lớn.
Khi người này vào nhà thì phát hiện.
Ông An nằm bất động trên nền nhà.
Nên đã đi báo với những người dân sống xung quanh.
Khi mọi người chạy đến xem xét thì phát hiện.
Gần vị trí ông An nằm bất động.
Có một khẩu súng và một con dao.
Phía đầu nạn nhân có một vũng máu chảy ra.
Nên đã báo tin ngay cho cơ quan công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng xuống hiện trường.
Tổ chức phong tỏa và bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường.
Đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và triển khai các biện pháp.
Xác minh điều tra làm rõ vụ chết người.
Phòng cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ.
Một đối tượng có hành vi mua bán chất ma túy liên tỉnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh phối hợp công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
ngụ phường 14 quận 3 tp hcm.
Có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác.
Tại xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Tang vật thu giữ gồm 14,393 gram ma túy.
Cùng nhiều tăng vật khác.
Qua làm việc, đối tượng Dũng thừa nhận.
Việc mua bán số ma túy trên.
Mua ở tỉnh An Giang đem qua Đồng Tháp bán.
Lực lượng công an tạm giữ hình sự đối tượng Dũng.
Để tiếp tục điều tra.
Chiều ngày 7 tháng 7, Công an quận 5 tp hcm.
Cho biết vừa bắt giữ bốn đối tượng.
Trong băng nhóm chuyên giàn cảnh trộm cắp.
Móc túi tại các bệnh viện trên địa bàn.
Với thủ đoạn liều lĩnh tinh vi.
Thời gian qua trên địa bàn quận 5 nổi lên.
Các vụ việc trộm cắp, rạch túi, móc túi.
Người khám chữa bệnh tại các bệnh viện như.
Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình.
Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương.
Qua công tác nắm tình hình nhận thấy.
Các đối tượng hoạt động có tính chất chuyên nghiệp.
Hình thành băng nhóm để gây án.
Công an quận đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự vào cuộc điều tra.
Sau nhiều ngày mật phục đeo bám.
Trinh sát phát hiện các đối tượng trà trộn vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Để chờ thời cơ gây án.
Khi các đối tượng đang tạo tình huống chen lấn.
Móc túi của một nữ bệnh nhân thì bị bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng từng có tiền án tiền sự gồm.
Võ Thị Mai Thi sinh năm 1974, ngụ quận 4.
Nguyễn Văn Lai sinh năm 1992, quê Ninh Thuận.
Trần Văn Chiến sinh năm 1986, quê Cần Thơ.
Và Châu Thị Thủy Sâm sinh năm 1974 thừa nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội.
Và khai ra hàng loạt vụ trộm cắp với thủ đoạn tương tự trước đây.
Hiện công an quận 5 đang mở rộng điều tra.
Xử lý các đối tượng theo quy định.
Sáng nay, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại chung cư Võ Đình thuộc phường Thới An.
Với sự tham gia của gần 400 người.
Động thái này được thực hiện trước diễn biến phức tạp.
Nguy cơ cháy nổ luôn tiềm ẩn tại các chung cư.
Và đe dọa đến tính mạng của người dân.
Tình huống giả định được đưa ra vào lúc 9 giờ 30 phút.
ngày bảy tháng bảy năm hai nghìn hai mươi bốn
Do sự cố chạm chập hệ thống đèn chiếu sáng đã gây cháy.
Và cháy lan sang 6 căn hộ thuộc chung cư Võ Đình.
Uy hiếp tính mạng của hơn 500 người đang sống và làm việc tại đây.
Do hiện trường chứa nhiều chất dễ cháy.
Nên lửa đã bùng phát nhanh chóng.
Khói, khí độc gây khó khăn cho việc chữa cháy.
Và khả năng thiệt hại về người và tài sản là rất lớn.
Nhận được thông tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an quận mười hai.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đồng thời với sự hỗ trợ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Gò Vấp.
Các đội nghiệp vụ của công an quận, Hội Chữ thập đỏ.
Tổ chức chữa cháy bằng nhiều phương án.
Giải cứu người bị nạn.
Đồng thời hướng dẫn người dân thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Phương án thực tập diễn ra trong khoảng
Phút đã góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của.
Ban quản lý chung cư cũng như chính quyền địa phương.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ ngày 1 tháng 7.
Các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực vận tải hành khách công cộng.
Phải chuyển sang bán vé điện tử.
Quy định mới này nhằm tăng hiệu quả quản lý thuế.
Kiểm soát tối đa quá trình vận tải của các đơn vị.
Và giúp cho hành khách nắm rõ được thông tin và lộ trình của mình.
Quy định mới này nhận được sự đồng tình.
Song trong 7 ngày đầu thực hiện.
Đã có những bất cập, lúng túng cho các nhà xe.
Để thực hiện được xuất vé điện tử.
Các quầy vé phải tự trang bị máy tính.
Đường truyền internet, phần mềm.
Và nhiều thiết bị khác liên quan đến in vé.
Chưa một lần được hướng dẫn hay tập huấn.
Chưa một lần vận hành bán vé thử.
Thế nhưng giờ đây chị Ngọc Hiếu.
Và nhiều nhân viên bán vé khách tại bến xe miền Đông.
Đã phải thực hiện bán vé điện tử.
Không vận hành thử khi áp dụng ngay.
Đã vấp phải ngay những sự cố.
Mà in được vé mới ra được cổng. Vé truyền thống bây giờ không có cho ra cổng.

chờ nhiều hành khách mà không có chờ
hệ thống nó cũng hay bị lỗi lắm

Xe lên tài cũng có một tí.
nhưng mà nó vẫn báo cho hệ thống là đã có vé rồi
Nào hết. Giờ khách có mua em cũng.

nên nếu mà lâu quá

Đâu có ra xe được đâu mà về. Nên nếu mà lâu quá thì em bắt buộc phải lên xin phòng điều độ này cho xe nán lại 5-10 phút gì đó giải quyết xong thì em mới cho xe đi được.
Nhiều doanh nghiệp vận tải hành khách cho rằng.
Quy định bắt buộc thực hiện bán vé điện tử.
Ngay từ ngày 1 tháng 7 đã khiến họ không kịp trở tay.
Dẫn đến lúng túng trong triển khai thực hiện.
Bên cạnh đó, để có được phần mềm quản lý.
Và bán vé tự động.
Lại không hề dễ dàng đối với những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hoặc nhà xe tư nhân.
Làm vừa rồi của Cục Thuế thành phố đó.
Thì chúng tôi cho rằng là chưa phù hợp.
Bởi vì cái ngày thực hiện là ngày 1 tháng 7 2022.
Nhưng mà mãi đến 25 tháng 6.
Có một số đơn vị vận tải chúng tôi kêu cứu.
Thì Sở Giao thông Vận tải.
Với Cục Thuế thành phố.
Và Sở Tài chính thành phố là.
Mới bắt đầu là dự họp.
Để nghe cái khó khăn của các đơn vị vận tải.
Thì tôi cho rằng là.
Đó là việc làm nó chưa phù hợp.
Trước tình trạng bất cập về thiết bị.
Đường truyền internet khiến nhiều nhà xe.
Chưa thể vận hành xuất vé trơn tru.
Ban điều hành tại bến xe miền Đông sẽ tạm thời xử lý linh động.
Để đảm bảo quyền lợi của hành khách.
Đi đúng giờ đúng tuyến.
Vé điện tử không phải là chỉ là cái.
Sử dụng mã QR code.
Vé điện tử thì nó khác vé giấy.
Là tại thời điểm mà xuất vé.
Là những thông tin.
Mà người bán.
Sẽ được đưa về Tổng cục Thuế.
Và Tổng cục Thuế chấp thuận.
Thì lúc đó là hợp lệ.
Nó khác với là cái loại hình vé giấy.
Là trước đây là phải là đăng ký trước.
Sau khi là bán và xuất.
Thì là tổng hợp về là báo cáo hàng tháng.
Về lâu dài, lãnh đạo công ty bến xe miền Đông.
Sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Hỗ trợ giải quyết khắc phục tình trạng.
Trên, về phía Hiệp hội Vận tải hành khách.
Kiến nghị Cục Thuế tp hcm.
Tùy vào năng lực, điều kiện của đơn vị vận tải khác nhau.
Và cho tạm hoãn từ 6 đến 12 tháng.
Để các doanh nghiệp có thể trang bị phần mềm.
Bán và quản lý vé điện tử.
Các trang thiết bị liên quan.